Cùng với việc khẩn trương tìm kiếm người mất tích, đã có rất nhiều các tổ chức thiện nguyện vượt đường xá xa xôi để đến bản Sa Ná giúp đỡ bà con.
Đến cuối ngày bảy tháng 8, huyện Quan Sơn đã nhận được 22 tấn gạo, hàng nghìn thùng mì tôm, nước uống và 720 triệu tiền mặt từ các đoàn thiện nguyện.
Theo ghi nhận của phóng viên, lượng hàng hỗ trợ phần nhiều là gạo và mì tôm vẫn đang tiếp tục được chuyển về địa phương.
Tuy nhiên, một số lương thực thực phẩm nếu không dùng ngay sẽ phải bảo quản và rất khó bảo đảm chất lượng.
Vì vậy đề nghị các tổ chức chủ động phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thanh Hóa hoặc chính quyền huyện Quan Sơn để điều tiết hợp lý lượng hàng hóa cho dân bản.